Xin chào quý vị và các bạn.
Theo dự báo sang ngày mai, khu vực miền núi phía Bắc tiếp tục có mưa to, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Để chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các tỉnh miền núi phía Bắc.
Cần phải theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền và nhân dân để phòng tránh.
Bên cạnh đó, phải khẩn trương triển khai các lực lượng xung kích, kiểm tra giả soát khu vực dân cư ở ven sông và suối.
Khu vực trũng thấp có nguy cơ cao xảy ra lũ lụt, lũ quét, xa lở đất để chủ động di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ và cứu nạn.
Thưa quý vị, dự báo sang đến ngày mai tại đồng bằng và trung du Bắc Bộ, mưa chỉ còn ở mức độ giải rác.
Cục bộ có mưa to, tập trung nhiều hơn về chiều tối, đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Chỉ từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Tại miền Trung, mưa rào và rông sẽ xuất hiện rải rác tại các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Và từ Quảng Ngãi trở vào đến Bình Thuận, cục bộ có mưa rông lượng khá.
Từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam sẽ có mưa ít hơn, ban ngày trời nắng nhiều.
Nhiệt độ tại miền Trung phổ biến là 32 cho đến 35 độ, riêng Thanh Hóa, Nghệ An là 31 đến 34 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn có mưa rào và rông tập trung nhiều hơn về thời điểm chiều muộn.
Kèm theo đó là lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên sẽ ra động từ 29 đến 32 độ.
Và Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Ở trên biển, khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả hai vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi, gió cấp 4, cấp 5.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 31 độ.
Tại khu vực Hà Nội, trời nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung về chiều tối, đêm và sáng.
Nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.